Biết giá, cứ hiệu thuốc hô sao trả vậy, thậm chí giữa các hiệu thuốc giá cũng khác nhau, không biết đâu mà lần. Việc này đáng lẽ phải làm từ lâu rồi mới đúng. Mong Bộ Y tế công khai tất cả giá nhập khẩu cũng như giá sản phẩm trong nước. Thực trạng loạn giá thời gian qua đã khiến chính phủ phải đưa trang thiết bị y tế trở thành mặt hàng quản lý giá theo quy định của luật giá.
Trước đó, giá các trang thiết bị y tế được vận hành theo thị trường.
Giá được các doanh nghiệp tự xác định là do nhu cầu, khả năng cung ứng, tình hình dịch bệnh tại từng thời điểm.
Như vậy, việc kê khai, công khai giá trang thiết bị y tế sẽ đảm bảo tất cả người dân đều được tiếp cận các trang thiết bị chăm sóc y tế một cách công bằng.
Chỉ có minh bạch, công khai thì sẽ hạn chế thấp nhất những chuyện lợi dụng làm giá.
Đặc biệt là người dân và bệnh nhân.
Công khai giá để tránh lòng vòng đẩy giá lên cao.
Người dân mua được đã là qua mấy đầu mối rồi.
Riêng mua thuốc thôi thì mỗi nhà thuốc một giá khác nhau.
Niêm yết và công khai tất cả các loại thuốc và danh mục thuốc, thiết bị y tế.
Tạo bản đồ số cho người dân biết cửa hàng nào bán thấp và đúng giá với niêm yết để dân đến mua.
Các tiệm thuốc đăng ký bán đúng niêm yết giá thì được lên bản đồ.
Người dân có thể đánh giá cửa hàng.
Trên bản đồ và cho sao khi cần thiết.
Đại diện Bộ Y tế cho biết sẽ có hậu kiểm sau khi giá sản phẩm đã được công khai.
Đây là vấn đề cũng được nhiều cư dân mạng lo lắng, băn khoăn.
Khi trường hợp doanh nghiệp cố tình đẩy giá lên cao so với giá thực tế.
Trước mắt, việc kê khai, công khai sẽ tránh để giá thành qua các khâu.
Đi cùng với đó, bắt đầu từ ngày 1 tháng 1 năm 2024.
Nghị định 124/2021 của Chính phủ cũng.
Đã bổ sung quy định về các hành vi vi phạm liên quan đến quản lý giá trang thiết bị y tế.
Trong đó, phạt tiền lên đến 20 triệu đồng nếu không thực hiện việc kê khai giá trang thiết bị y tế.
Trước khi lưu hành tại Việt Nam.
Mua bán trang thiết bị y tế khi chưa có giá kê khai.
Hoặc mua bán cao hơn giá kê khai trên cổng thông tin điện tử của Bộ Y tế.
Tại thời điểm mua bán.
Hay không thực hiện việc cập nhật giá kê khai trang thiết bị y tế khi có thay đổi.
Quy định pháp luật và chế tài xử phạt đã có.
Thực thi thực tế.
Có hiệu quả được hay không là vấn đề đang được cư dân mạng đặt ra.
Kỳ vọng sẽ làm nghiêm.
Phải xử lý nghiêm thì mới mang tính răn đe.
Nếu không, giá cứ công bố.
Còn người dân mua thì chắc lại mua giá trên mạng thì cũng không để làm gì.
Thiết nghĩ cùng với trách nhiệm của các cơ quan quản lý nhà nước.
Trong vấn đề kiểm soát giá, quản lý mặt hàng.
Thì người tiêu dùng khi phát hiện giá trang thiết bị y tế đó sai.
Khác với giá niêm yết.
Thì nên có sự phản ánh kịp thời để chấn chỉnh.
Với những đơn vị không công khai giá hoặc công khai giá sai.
Thì cần xử lý điểm để làm răn đe.
Công khai, minh bạch về giá đối với trang thiết bị y tế.
Là điều cần thiết trong bối cảnh hiện nay.
Đi cùng với đó là việc xử phạt.
Nếu không thực hiện công khai minh bạch về giá như quy định.
Bạn nghĩ sao về những quy định mới được ban hành?
Ngay trong đầu năm 2022.
Hãy để lại ý kiến chia sẻ của bạn trên fanpage của truyền hình Công an Nhân dân.